Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức xét xử và tuyên án đối với 51 bị cáo trong đường dây đánh bạc với số tiền trên 600 tỷ đồng.
Đây là vụ án tổ chức đánh bạc và đánh bạc với quy mô lớn nhất tại tỉnh Quảng Nam, với sự tham gia của nhiều bị cáo ở các tỉnh thành trong cả nước.
Theo cáo trạng vào năm 2018, Trần Thế Bun cùng với Võ Tấn Anh, Lưu Hoàng Long cùng chú thành phố Đà Nẵng và Huỳnh Quốc Việt chú tỉnh Quảng Nam.
Bắt đầu tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá trên mạng internet.
Trong đó Bun là người quản lý, đảm nhiệm việc tính toán, thu chi tiền thắng thua.
Long là người giúp việc cho Anh và Bun làm nhiệm vụ giao tài khoản cho Việt để tổ chức đánh bạc.
Từ các tài khoản này, các đối tượng trên đã lôi kéo thêm nhiều đối tượng khác cùng tham gia tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet với số tiền lên đến hơn 600 tỷ đồng.
Trần Thế Bun cùng với 13 bị cáo khác bị truy tố về tội tổ chức đánh bạc.
6 đối tượng về hai tội danh tổ chức đánh bạc và đánh bạc, 31 đối tượng bị truy tố về tội đánh bạc.
Sau 3 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tuyên phạt Trần Thế Bun 5 năm tù giam, cộng với 4 năm tù đối tượng đang phải chấp hành án liên quan đến một vụ án khác, tổng cộng mức án là 9 năm tù.
Xử phạt bổ sung 80 triệu đồng.
Đối với các bị cáo bị truy tố về tội tổ chức đánh bạc, bị tuyên phạt khung thấp nhất từ 12 tháng, cao nhất là 48 tháng tù.
Các bị cáo bị truy tố về tội đánh bạc, bị phạt thấp nhất là 40 triệu đồng và cao nhất là 30 tháng tù.